Đúng 18 giờ 25 phút ngày 11 tháng 4 theo giờ địa phương, tức là đêm qua theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thủ đô Praha.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc từ ngày 11 đến ngày 14 tháng.
4 theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milan Stech.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tại sân bay.
Có Phó Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Ivo Barek, Đại sứ Việt Nam Trương Mạnh Sơn.
Đông đảo cán bộ Đại sứ quán Việt Nam và đại diện bà con Việt kiều tại Cộng hòa Séc.
Thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 2 tháng 2 năm 1995.
Từ đó đến nay, Cộng hòa Séc luôn quan tâm thực hiện chính sách phát triển quan hệ hợp tác với Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Cộng hòa Séc là nước Đông Âu đầu tiên cấp ODA cho Việt Nam.
Từ năm 2013, Cộng hòa Séc không xếp Việt Nam vào danh sách các nước nhận viện trợ phát triển ODA.
Do sự tiến bộ trong phát triển kinh tế của Việt Nam những năm gần đây.
Từ năm 1999 đến nay, Chính phủ Cộng hòa Séc cấp học bổng cho sinh viên và nghiên cứu sinh của Việt Nam.
Quan hệ hợp tác lao động bắt đầu được khôi phục sau nhiều năm gián đoạn.
Hiện kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước duy trì ở mức khá.
Cộng hòa Séc có 34 dự án còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư là 89,9 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 45 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Hiện nay cộng đồng người Việt Nam tại Séc có khoảng.
Hơn 60.000 người. Năm 2013, chính phủ Séc quyết định công nhận người Séc gốc Việt.
Như một dân tộc thiểu số thứ 14.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tiếp tục củng cố, tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Trong đó có quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và cơ quan lập pháp của nước bạn.